Lúc 12 giờ ngày 3 tháng 10, một xe tải chở gỗ bất ngờ đâm thẳng vào nhà dân, làm 4 ngôi nhà bên đường sập liên hoàn, khiến một người bị thương nặng.
Xe tải chở gỗ dăm mang biển số 76C 06324 chạy trên quốc lộ 1A theo hướng Nam Bắc.
Khi đi đến ngã ba Hàng Gia, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, bất ngờ mất lái, đâm thẳng vào bốn ngôi nhà bên đường.
Tại hiện trường, toàn bộ phía trước các ngôi nhà sập hoàn toàn, nhiều đồ đạc vật dụng trong nhà hư hỏng nặng.
Phần đầu xe tải biến dạng nằm sâu trong những ngôi nhà bị sập.
Vụ tai nạn làm chị Nguyễn Thị Nhung bị thương nặng.
Sau hơn 1 giờ nỗ lực tìm kiếm, đến 1 giờ 30 phút, lực lượng chức năng mới đưa được nạn nhân ra khỏi đống đổ nát và chở đi cấp cứu.
Nguyên nhân vụ việc hiện đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.